Chào quý vị và các bạn, mời quý vị và các bạn theo dõi bản tin nhật ký an ninh của truyền hình Công an Nhân dân.
Cuối ngày có những tin tức gì nổi bật? Ngay sau đây mời quý vị theo dõi nội dung chính trong bản tin ngày 28 tháng 11 của chúng tôi. Sáng nay.
Theo giờ Việt Nam, tại trụ sở Trung ương Đảng Cộng sản Cuba, Chủ tịch Cuba Raúl Castro đã có buổi tiếp thân mật Bộ trưởng Tô Lâm. Thông tin mới nhất về vụ việc sát hại cháu bé 20 ngày.
Xã Bỉm Sơn, tỉnh Thanh Hóa, công an tỉnh đã xác định được nghi phạm. Công an thành phố Hà Nội vừa triệt phá thành công 7 đường dây trộm cắp, tiêu thụ hơn 600 xe máy sang Trung Quốc và Campuchia.
Trong phần tin quốc tế, Bộ trưởng Thống nhất Hàn Quốc nhận định Triều Tiên có thể hoàn tất chương trình hạt nhân trong một năm tới.
Mở đầu bản tin là các tin tức thời sự trong nước quan trọng.
Sáng nay theo giờ Việt Nam, tại trụ sở Trung ương Đảng Cộng sản Cuba.
Castro, Bí thư thứ nhất Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Chủ tịch Hội đồng Nhà nước và Hội đồng Bộ trưởng Cuba đã tiếp thân mật đồng chí Thượng tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an dẫn đầu đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an đang có chuyến thăm hữu nghị chính thức Cuba.
Tại buổi tiếp, Bộ trưởng Tô Lâm đã cảm ơn Chủ tịch Raúl Castro đã dành thời gian tiếp đoàn và trân trọng chuyển lời thăm hỏi.
Lời chúc sức khỏe của đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và Chủ tịch nước Trần Đại Quang, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đến Chủ tịch Raúl Castro và các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước Cuba.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam luôn trân trọng và chân thành cảm ơn Đảng, Nhà nước, nhân dân Cuba anh em về tình đoàn kết sâu sắc.
Sự ủng hộ to lớn và quý báu đối với sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc và thống nhất đất nước trước đây, cũng như công cuộc xây dựng và bảo vệ Tổ quốc hiện nay của nhân dân Việt Nam.
Bộ trưởng Tô Lâm chân thành cảm ơn Chủ tịch Raúl Castro đã quan tâm lãnh đạo, chỉ đạo, tạo điều kiện cho Bộ Nội vụ Cuba và Bộ Công an Việt Nam hợp tác chặt chẽ, có hiệu quả trong thời gian qua.
Báo cáo với Chủ tịch Raúl Castro kết quả hội đàm tốt đẹp giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ Nội vụ Cuba cũng như phương hướng hợp tác thời gian tới.
Bộ trưởng Tô Lâm bày tỏ mong muốn Chủ tịch Raúl Castro tiếp tục quan tâm lãnh đạo chỉ đạo để lực lượng công an hai nước tăng cường hợp tác đấu tranh phòng chống tội phạm, bảo vệ an ninh trật tự của mỗi nước.
Chủ tịch Raúl Castro nhiệt liệt chào mừng Thượng tướng Tô Lâm cùng đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam sang thăm Cuba, gửi lời chào trân trọng, lời chúc sức khỏe đến các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước Việt Nam.
Bày tỏ tin tưởng rằng chuyến thăm của đoàn sẽ góp phần quan trọng thúc đẩy hơn nữa mối quan hệ hữu nghị truyền thống, thủy chung gắn bó giữa hai đảng, hai nhà nước, nhân dân và lực lượng công an hai nước.
Nhân dịp này, Chủ tịch Raúl Castro đã chân thành cảm ơn Đảng, Nhà nước, Chính phủ và nhân dân Việt Nam về tình đoàn kết thắm thiết, thủy chung, sự ủng hộ giúp đỡ kịp thời quý báu dành cho Cuba.
Chủ tịch Raúl Castro đánh giá cao những kinh nghiệm của Việt Nam trong tất cả các lĩnh vực, đặc biệt là trong đấu tranh phòng chống các loại tội phạm, bảo đảm an ninh trật tự.
Bày tỏ hài lòng về kết quả hội đàm giữa Bộ Nội vụ Cuba và Bộ Công an Việt Nam.
Chủ tịch Raúl Castro đề nghị thời gian tới, hai bên tiếp tục đẩy mạnh hợp tác, góp phần quan trọng thúc đẩy hơn nữa mối quan hệ hữu nghị truyền thống thủy chung, gắn bó giữa hai đảng, hai nhà nước, nhân dân và lực lượng công an hai nước.

chủ tịch raúl castro đề nghị thời gian tới hai bên tiếp tục đẩy mạnh hợp tác góp phần quan trọng thúc đẩy hơn nữa mối quan hệ hữu nghị truyền thống thủy chung góp phần quan trọng thống

Dự báo nếu Việt Nam không có những biện pháp can thiệp quyết liệt, đến năm 2050 sẽ thiếu khoảng 2,3 đến 4,3 triệu phụ nữ.
Điều này sẽ dẫn tới nhiều hệ lụy cho sự phát triển bền vững như gia tăng vấn nạn buôn bán, bạo lực đối với phụ nữ và trẻ em gái.
Sự quyết tâm của cấp ủy, chính quyền các cấp, nhất là sự thay đổi nhận thức của chính người dân trong việc không lựa chọn giới tính khi sinh là điều cơ bản nhằm hạn chế thấp nhất tình trạng mất cân bằng giới tính khi sinh hiện nay.
Hưởng ứng cuộc vận động xây dựng phong cách người công an nhân dân, bản lĩnh, nhân văn, vì nhân dân phục vụ, hướng tới kỷ niệm 70 năm Bác Hồ với 6 điều dạy công an nhân dân.
Ngày 11 tháng 3 năm 1948, ngày 11 tháng 3 năm 2018 và 70 năm Bác Hồ ra lời kêu gọi thi đua ái quốc ngày 11 tháng 6 năm 1948, ngày 11 tháng 6 năm 2018.
Ngày hôm nay, Công an thành phố Hà Nội tổ chức Liên hoan sân khấu kịch nói Công an Thủ đô 2017 với chủ đề Phía sau những chiến công. Liên hoan sân khấu kịch nói Công an Thủ đô năm 2017 là đợt sinh hoạt chính trị thiết thực, đồng thời cũng là điểm nhấn nổi bật trong công tác.
những nội dung chính trong phần tiếp theo của bản tin bộ trưởng thống nhất hàn quốc nhận định triều tiên có thể hoàn tất chương trình hạt nhân trong một năm tới
Qua đây thì tôi cũng thấy rằng cái rất có tác dụng để chúng tôi truyền tải cái công việc của mình hàng ngày, hàng giờ đến tất cả những chiến sĩ trong ngành lực lượng cũng như ngoài lực lượng để thấy được cái công việc thường ngày của chúng tôi. Liên hoan sân khấu kịch nói Công an Hà Nội năm 2017 có sự giúp đỡ phối hợp giữa Công an Hà Nội và Cục Công tác Chính trị Bộ Công an, Sở Văn hóa Thể thao Hà Nội, Nhà hát kịch Hà Nội. Liên hoan diễn ra trong 2 ngày 28 và 29 tháng 11 năm 2017, bế mạc trao giải thưởng vào tối ngày 2 tháng 12 năm 2017. Những nội dung chính trong phần tiếp theo của bản tin. Bộ trưởng Thống nhất Hàn Quốc nhận định Triều Tiên có thể hoàn tất chương trình hạt nhân trong một năm tới. Muôn màu cuộc sống hôm nay mời quý vị cùng ghé thăm làng dệt chiếu Cẩm Nê ở xã Hòa Tiến, huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng. Thưa quý vị và các bạn, làng dệt chiếu Cẩm Nê ở xã Hòa Tiến, huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng đã tồn tại hàng trăm năm, trải qua biết bao thăng trầm lịch sử. Và theo thời gian,
hãy đăng ký kênh để nhận thông tin nhất
Làng chiếu Cẩm Nê cũng đang dần bị lãng quên và có nguy cơ bị mai một.
Và trong Muôn màu cuộc sống ngày hôm nay, mời quý vị cùng ghé xã Hòa Tiến, huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng để tìm hiểu thêm về làng dệt chiếu Cẩm Nê này.
Đến Cẩm Nê ngày hôm nay, không còn thấy cảnh rộn ràng nô nức cùng nhau làm chiếu như trước kia, mà thay vào đó là cảnh điều hưu vắng vẻ.
Cả làng chỉ còn thấy lác đác một vài người già là còn theo nghề.
Có lẽ thời vàng son của làng chiếu Cẩm Nê chỉ còn trong quá khứ.
Và nhìn những hình ảnh này, chúng ta lại càng thấy xót xa làm sao khi lớp trẻ đã không còn hứng thú với nghề của cha ông, mà chỉ còn lại những người già vẫn miệt mài bên những khung dệt. Có là ngắm nè mà hồi xưa nó là coi như họ dệt 300 hộ luôn đó chứ, 300 hộ.
Thành rồi họ bỏ hết, họ bỏ hết như xuân như cỡ 30 tuổi đổ lên đổ xuống rồi là đi làm ngành nghề hết, không không chịu làm cái nghề này, có bỏ vào dò dò này thôi.
Mặc dù nghề làm chiếu Cẩm Nê đang dần bị mai một, thế nhưng với bà Đào và bà Cổ, hàng ngày hai bà vẫn chăm chỉ và cặm cụi để cho ra đời những chiếc chiếu với đầy tâm huyết.
Theo bà Đào chia sẻ, để làm ra được một chiếc chiếu phải trải qua rất nhiều công đoạn. Đặc biệt, người làm chiếu cũng phải tinh tế trong việc kết hợp như thế nào.
Giữa hoa văn và màu sắc để tạo ra một chiếc chiếu đẹp mang đậm nét Việt.
Có lẽ chính vì sự kỳ công của người thợ làm chiếu mà chiếu Cẩm Nê đã từng là sản phẩm được ưa chuộng không chỉ trong vùng mà vang xa cả thế giới.
đặc biệt người làm chiếu cũng phải tinh tế trong việc kết hợp như thế nào đặc biệt người làm chiếu cũng phải tinh tế trong việc kết hợp như thế nào
Như cái nghề lót này là coi như họ trồng đó là mình phải đi cát gì phải ha, cát gì cái là chả lấy cái vô này chả rồi chả hơi đi này, chả hơi rồi đi cái rồi mới phơi phơi cho được nam thá nén rồi cái rồi mới xay đem vô vũ những những mỗi thứ mỗi mà đây đây rồi cái là mới dạy.
Gắn bó với nghề làm chiếu đã gần cả đời người, nhưng có lẽ điều mà bà Cổ và bà Hoa trăn trở nhất lúc này đó là ai sẽ thay các bà để tiếp tục nối nghề truyền thống mà cha ông đã để lại.
Bởi nghề làm chiếu không chỉ có giá trị về mặt kinh tế mà còn mang một giá trị văn hóa sâu sắc, và đó cũng là văn hóa đặc trưng của mỗi vùng miền.
Thành cái nghề này nó bỏ chứ cũng không bỏ được.
Hồi năm ngoái là coi như mấy ông dưới quận qua lên là tôi nghĩ rồi. Con tôi cũng kêu trừ tốn đứa con.
Bốn đứa bốn đứa không nuôi bỏ được rằng là bà đi lộn rồi.
Lồm cái chiếu ni lông rò với lại chiếu mà tiền rò cái ấy. Ấy bón không chạy cái chở ông chồng tôi hầu nó còn.
Chở ra Huế bón cho không được, không chạy cả chở về Đà Nẵng để lựa.
Rứa đó con lỗ lặng cứ lấy giống trả lời, lấy giống trả lời miết, cắt đứt cái tiền ngân hàng. Có thể nói trong mỗi sản phẩm của làng nghề.
cái đứt cái tiền không được
đứa đó con lỗ lằn lỗ lằn cứ lái giống trả lợi miếng
Và Cẩm Nê sẽ trở thành điểm đến văn hóa của khách du lịch trong nước và thế giới.